Bản tin dịch COVID-19 ngày 11 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 6.075 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2.212.669 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 185 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là hơn 74 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là hơn 31 triệu liều.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm cho biết đến nay, các cơ sở giáo dục từng được trưng dụng làm nơi phòng chống dịch.
Đều đã có thể mở cửa và những cơ sở đảm bảo đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
Với bậc tiểu học và học sinh lớp 6, các cơ sở giáo dục đang chuẩn bị rốt ráo công đoạn cuối để ngày 14 tháng 2 đón học sinh đến trường.
Các cơ sở giáo dục từng được trưng dụng làm nơi phòng chống dịch đều đã có thể mở cửa.
Về việc tổ chức bán trú, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, nếu trường thuộc cấp độ 1 vùng xanh thì ngay tuần đầu tiên khi học sinh trở lại trường.
Đã có thể bắt đầu tổ chức hoạt động dạy học hai buổi một ngày hoặc bán trú cho tất cả các khối.
Còn ở cấp độ 2 vùng vàng thì chỉ được tổ chức bán trú cho khối lớp 1 và lớp 2.
Còn khối lớp 3, 4, 5 chỉ tổ chức cho học sinh đi học một buổi một ngày.
Riêng các trường ở cấp độ 3 vùng cam, cấp độ 4 vùng đỏ không được tổ chức bán trú.
Các trường có quyền tự quyết định tổ chức bán trú, nhưng chỉ những cơ sở nào bảo đảm đạt ít nhất 8 trên 10 tiêu chí thành phần.
Thì mới tổ chức hoạt động bán trú, nội trú.
Và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố không yêu cầu học sinh xét nghiệm covid mười chín trước khi đến trường.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 cho biết là tính đến chiều nay thì cả nước đã tiêm gần 185 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Ba tỉnh thành bao phủ mũi 2 trên 90%, 10 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 từ 82 đến dưới 90%.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tập trung đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 thần tốc mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Ra soát tiêm vét các đối tượng nguy cơ cao, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Bảo đảm an toàn tiêm chủng.
Về tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, Bộ Y tế đang tiến hành các thủ tục để chuẩn bị sẵn sàng cho việc tiêm chủng.
Với nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và chỉ đạo của Thủ tướng. Văn phòng.
Chính phủ vừa có văn bản thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tại cuộc họp về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm COVID-19.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo và các cơ quan liên quan xây dựng kịch bản.
Với các tình huống có thể xảy ra khi học sinh đến trường học tập trung trở lại, không để bị động, lúng túng, bất ngờ.
Đồng thời, khẩn trương hoàn thiện, ban hành văn bản hướng dẫn về chuyên môn và phác đồ điều trị COVID-19.
Đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, các bộ, cơ quan liên quan và các địa phương.
Tăng cường đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền để gia đình, phụ huynh và giáo viên chủ động phối hợp.
Để cao tinh thần trách nhiệm, tổ chức cho các em học sinh yên tâm đến trường học tập trung trở lại, mạnh khỏe, an toàn và hiệu quả.
Sau khi có phản ánh về việc nhiều phòng khám, khoa, trung tâm điều trị di chứng hậu COVID-19 tăng giá dịch vụ.
Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản khẩn gửi giám đốc các đơn vị trực thuộc về việc chấn chỉnh tổ chức khám sức khỏe hậu COVID-19.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu các đơn vị không tăng giá các dịch vụ khám chữa bệnh, kể cả dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người bệnh hậu covid mười chín trong trường hợp không cần thiết.
Không gợi ý ép buộc người bệnh tham gia gói dịch vụ khám sức khỏe hậu covid mười chín với giá khám theo yêu cầu.
Trước thực tế này, nhiều bác sĩ cho rằng trong số những người đến bệnh viện khám hậu COVID-19 trong thời gian gần đây.
Có không ít người có triệu chứng gì nhưng lo lắng bị hậu Covid-19 nên muốn kiểm tra sức khỏe sau thời gian nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, các bác sĩ nhấn mạnh không phải bệnh nhân nào cũng từng mắc COVID-19 cũng bị di chứng hậu COVID-19.